Cục Thi hành án dân sự Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan đã tiến hành tiêu hủy lô hàng thời trang cao cấp nhái thương hiệu Levi's trị giá khoảng 33 tỷ đồng tại khu công nghiệp Lê Minh Xuân, huyện Bình Chánh.
Trước đó vào giữa tháng 11 năm 2013, Công an phường Thới An, quận 12 phối hợp với đội quản lý thị trường 12B phát hiện hơn 18.000 chiếc quần thành phẩm, 960 chiếc bán thành phẩm.
Mang thương hiệu Levi cùng 144 kg nhãn mác, khuy, nút và 24 bộ máy may, máy vắt sổ, máy dập nhãn thương hiệu Levi tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên sản xuất thương mại Gia Đào, trụ sở ở phường Thới An, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Qua điều tra, cơ quan chức năng xác định công ty Gia Đào tiến hành sản xuất sản phẩm mang nhãn hiệu Levi không được hãng Levi có trụ sở ở Mỹ ủy quyền hay cho phép.
Sau đó công ty Gia Đào bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên phạt 50 triệu đồng và phải bồi thường cho hãng Levi gần 127 triệu đồng.
Đồng thời các máy móc, phương tiện sản xuất như máy may, máy vắt sổ, máy dập nhãn dùng để sản xuất hàng giả đều bị tịch thu, sung công.
Riêng số quần giả thành phẩm, bán thành phẩm bị tịch thu và buộc phải tiêu hủy.